Với mong muốn giúp đỡ, hỗ trợ các thí sinh có hoàn cảnh khó khăn trên địa bàn tỉnh.
Có kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia thuận lợi, an toàn và đạt kết quả cao.
Ban trị sự Giáo hội Phật giáo Việt Nam tỉnh Tuyên Quang phối hợp với tỉnh đoàn.
Hội Liên hiệp Thanh niên Việt Nam tỉnh Tuyên Quang tổ chức cung cấp hơn 3.000 suất ăn miễn phí.
Cho các thí sinh trong mùa thi năm nay.
Ngày tiếp sức mùa thi đầu tiên của Ban trị sự Giáo hội Phật giáo tỉnh Tuyên Quang.
Tỉnh đoàn, Hội Liên hiệp Thanh niên Việt Nam tỉnh Tuyên Quang, công tác chuẩn bị đồ ăn.
Cho các thí sinh đã được triển khai ngay từ sáng sớm.
Sau khi nấu xong đồ ăn sẽ được đóng hộp, vận chuyển đến các địa điểm thi.
Điểm thi trường Nguyễn Văn Huyên, thành phố Tuyên Quang có 390 thí sinh dự thi.
Các thí sinh thi tại điểm trường này sẽ được hỗ trợ bữa trưa miễn phí trong 2 ngày.
và 23 với khoảng 450 suất ăn.
Đây là lần đầu tiên mà chúng ta mở rộng cái mô hình làm từ xa.
Từ xa ở đây là sao?
Chúng tôi sẽ không đến được các điểm giao cho các Phật tử.
Giao cho các bạn đoàn viên thiện nguyện để mà thực hiện.
Chúng tôi cũng làm điểm tại 6 huyện, thành phố trên toàn tỉnh.
Có 16 trên 29 điểm thi được phục vụ.
Chúng tôi cũng đã chuẩn bị cho đến thời điểm này là đã chuẩn bị gần 3.000 suất ăn.
Trên 3.000 suất ăn.
Đây là năm thứ ba Ban trị sự Giáo hội Phật giáo tỉnh Tuyên Quang tổ chức tiếp sức mùa thi.
Và là năm đầu tiên mở rộng quy mô đến 6 huyện thành phố trên địa bàn tỉnh.
Góp phần hỗ trợ.
Giúp đỡ nhiều thí sinh, đặc biệt là những thí sinh ở vùng sâu vùng xa.
Thí sinh có hoàn cảnh khó khăn trên địa bàn tỉnh.
Đoàn và Hội Liên hiệp Thanh niên tỉnh sẽ có trách nhiệm là thành lập các đội thanh niên tình nguyện.
Tại chỗ và đội thanh niên tình nguyện là hỗ trợ về nấu cơm.
Còn lại là những cái đội thanh niên tình nguyện là giúp phát cơm ở tại các địa điểm thi.
Ngoài ra thì Ban Thường vụ Tỉnh đoàn còn triển khai các cái đội tình nguyện là giúp chỉ dẫn sơ đồ phòng thi.
Đội xe ôm miễn phí, cung cấp nước uống miễn phí và trông xe miễn phí cho thí sinh và người nhà thí sinh tại các điểm thi.
Trong 2 ngày thi 22 và 23 tháng 6, trên 3.000 suất ăn miễn phí đã được phát cho thí sinh, mỗi suất trị giá 50.000 đồng.
Ngoài ra, người nhà của các thí sinh đi thi và những người làm công tác tiếp sức mùa thi.
Cũng được cung cấp bữa trưa miễn phí nếu họ có nhu cầu.
Em cảm thấy rất vui khi được ban trị sự và các anh chị trong đoàn thanh niên.
Đã giúp đỡ bọn em có một bữa ăn rất ngon và đã lo lắng quan tâm để bọn em có một kỳ thi đạt được thành tích cao.
Cảm thấy bữa ăn hôm nay rất ngon, đầy đủ chất dinh dưỡng.
Chúng tôi thấy là rất là ý nghĩa với cuộc này đối với các em, đặc biệt là những các em ở vùng sâu vùng xa.
Khi mà đưa phương tiện đi lại thì khó khăn nhưng mà được sự quan tâm.
Thế này là cũng là một cái tinh thần để cho các em làm những cái bài thi tiếp theo.
Kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia năm 2017, toàn tỉnh Tuyên Quang có 7.109 thí sinh.
Tham gia thi tại 29 điểm thi của các huyện, thành phố.
Trong đó có 26 điểm thi độc lập và 3 điểm thi liên trường đặt tại các trường trung học phổ thông.
Sự chuẩn bị chú đáo, giúp đỡ nhiệt tình của Ban trị sự Giáo hội Phật giáo tỉnh Tuyên Quang.
Tỉnh đoàn, Hội Liên hiệp Thanh niên Việt Nam đã góp phần không nhỏ.
Giúp các thí sinh trên địa bàn có mùa thi an toàn và thành công.